Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Các ban ngành liên quan tiến hành tiêu hủy 153 khẩu súng và vật liệu nổ.
Số vũ khí được tiêu hủy lần này gồm 152 khẩu súng tự chế, một khẩu được thiết kế tương tự súng quân dụng.
Một thỏi thuốc nổ, một kíp điện và ba kích điện bị người dân tàng trữ trái phép.
Số vũ khí trên đã được xử lý, tiêu hủy theo đúng quy trình kỹ thuật, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, Công an huyện Quế Phong đã tuyên truyền các văn bản liên quan đến tàng trữ sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, súng tự chế, tổ chức vận động người dân tự giao nộp và thu giữ.